Chiều nay ngày 25 tháng 9, Bộ Giáo dục và Đào tạo chính thức công bố phương án thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Và lộ trình tổ chức kỳ thi này đến năm 2020.
Theo đó, từ năm 2018 đến năm 2020, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia được giữ ổn định như năm 2017.
Từ năm 2021 trở đi, các bài thi môn thi được thiết kế phù hợp với lộ trình triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới.
Nếu điều kiện cho phép, có thể tổ chức cho thí sinh làm bài thi trên máy tính.
Bộ Giáo dục và Đào tạo tiếp tục xây dựng ngân hàng câu hỏi thi chuẩn hóa, nâng cao độ phân hóa của đề thi.
Theo chương trình giáo dục phổ thông hiện hành và từng bước định hướng nội dung theo lộ trình triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới.
Đồng thời rà soát lại các nhóm đối tượng ưu tiên, khu vực ưu tiên để điều chỉnh mức điểm ưu tiên trong tuyển sinh.
Cho phù hợp với điều kiện thực tế và thực hiện tốt hơn công bằng xã hội.